Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Tổng thống Cộng hòa Kazakhstan Kassym Jomart Tokayev vào sáng nay tại Hà Nội.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã chủ trì lễ đón chính thức Tổng thống Cộng hòa Kazakhstan.
Sau hội đàm đã diễn ra lễ ký kết các văn kiện hợp tác song phương.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và Tổng thống Kazakhstan Kassym Jomart Tokayev chứng kiến lễ ký kết.
Trong số các văn bản hợp tác song phương quan trọng được ký kết.
Có hiệp định giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Kazakhstan.
Về chuyển giao người bị kết án phạt tù được Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Và Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Cộng hòa Kazakhstan Murat Nurtleu ký kết.
Hiệp định giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Kazakhstan.
Về miễn thị thực cho người mang hộ chiếu phổ thông.
Kế hoạch hành động chung nhằm thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại.
Giữa Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ nước Cộng hòa Kazakhstan.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bản ghi nhớ giữa Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Bộ Văn hóa Thể thao nước Cộng hòa Kazakhstan về hợp tác trong lĩnh vực du lịch.
Bản ghi nhớ giữa Đài Truyền hình Việt Nam và Công ty Cổ phần Truyền thông Khaba.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Labuan Bajo, Indonesia.
Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng.
Chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17, gọi tắt là AMMTC 17, đã khai mạc trọng thể.
Đại tướng Listio Lisis Prabowo, tư lệnh cảnh sát quốc gia, trưởng AMMTC Indonesia.
Chủ trì hội nghị.
Đoàn Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tham dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Đại tướng Listio Sigit Prabowo nhấn mạnh.
Bảo đảm an ninh là một nhân tố quan trọng góp phần cho sự thịnh.
Vượng của khu vực ASEAN.
Vì vậy, nhiệm vụ đặt ra đối với các cơ quan thực thi pháp luật là cần phải ứng phó.
Và đấu tranh hiệu quả với những thách thức từ tội phạm xuyên quốc gia.
Trước tình hình đó, các nước ASEAN cần phải tăng cường hợp tác chặt chẽ hơn nữa.
Trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, bảo đảm an toàn cho các nạn nhân.
Và nhân chứng cũng như nâng cao nhận thức của người dân và cộng đồng.
Trước những mối đe dọa từ tội phạm xuyên quốc gia.
Đây cũng là một trong những ưu tiên của năm Chủ tịch ASEAN 2023 của Indonesia.
Và hội nghị AMMTC 17 do Indonesia chủ trì để có một cơ chế quan trọng.
Nhằm cụ thể hóa mục tiêu này.
Sau lễ khai mạc đã diễn ra phiên họp toàn thể hội nghị AMMTC 17.
Các đại biểu cùng nhau thảo luận nhiều vấn đề, nội dung quan trọng.
Tại các chương trình nghị sự.
Phát biểu tại phiên họp toàn thể hội nghị AMMTC 17.
Thay mặt đoàn Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Thời gian qua, Việt Nam đã chủ động triển khai quyết liệt, đồng bộ các kế hoạch.
Biện pháp phòng chống tội phạm.
Và đã đạt được một số kết quả tích cực, đồng thời đang từng bước xây dựng.
Và phát triển dữ liệu quốc gia kết nối thế giới nhằm mục đích phục vụ công tác phòng chống tội phạm.
Về phòng chống khủng bố, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định.
Tại Việt Nam chưa xảy ra khủng bố do cá nhân tổ chức khủng bố quốc tế thực hiện.
Tuy nhiên, Việt Nam đã xác định các nguy cơ khủng bố liên quan từ các nhóm khủng bố.
Bạo lực cực đoan, các tổ chức phản động lưu vong.
Đồng thời, Việt Nam luôn tích cực hợp tác chống khủng bố với các quốc gia trong khu vực.
Thông qua triển khai kế hoạch hành động ASEAN về phòng chống sự gia tăng cực đoan hóa.
Và chủ nghĩa cực đoan bạo lực, kế hoạch hành động Bali giai đoạn hai nghìn.
Tội phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ diễn biến phức tạp.
Nhằm góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN phồn vinh, thịnh vượng.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc kiến nghị 5 nội dung quan trọng tại hội nghị.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã gửi lời cảm ơn đồng nghiệp các nước trong khu vực.
Đã luôn quan tâm, ủng hộ Việt Nam trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia, cùng với Việt Nam đóng góp hiệu quả, thực chất vào sự phát triển ổn định.
Thịnh vượng của các quốc gia thành viên cũng như trong khu vực và trên toàn thế giới.
Cũng trong ngày hôm nay đã diễn ra lễ ký kết nghị định thư sửa đổi, bổ sung hiệp định phòng chống.
Mua bán người giữa Việt Nam và Indonesia thông qua tuyên bố chung hội nghị Bộ trưởng ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17 cũng như nhiều nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh 2 tháng 9 là những mốc son trói lọi trong lịch sử.
Hào hùng của dân tộc Việt Nam. Tinh thần của những ngày tháng lịch sử ấy vẫn đang vang vọng cho đến ngày hôm nay.
Trong mục nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay, dưới góc nhìn của một số bạn trẻ sẽ minh chứng cho tinh thần bất diệt đó với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà. Quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy. Kính chào quý vị khán giả. Chắc chắn những hình ảnh về giờ phút đáng tự hào ấy không bao giờ phai nhạt trong tâm trí của mỗi người dân Việt Nam. Tuy nhiên, càng gần đến ngày lễ kỷ niệm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trên diễn đàn mạng xã hội lại xuất hiện không ít bài viết của những đối tượng thù địch na ná giống nhau về nội dung như là phủ nhận thành quả của Cách mạng tháng 8, phủ nhận vai trò của Chủ tịch Hồ Chí Minh hoặc không cần đấu tranh vũ trang cũng
cho tinh thần bất diệt đó với phần trình bày của viên tập việt nam hà